Hoàn thiện hệ thống thông quan tự động, tập trung xử lý các thủ tục hải quan còn nhiều bất cập.
Theo hướng thay đổi phương thức quản lý, hiện đại hóa.
Với mục tiêu đến năm 2020, thời gian thông quan hàng hóa qua biên giới dưới 36 giờ đối với hàng hóa xuất khẩu.
Giờ đối với hàng hóa nhập khẩu.
Đây cũng là nội dung buổi họp báo chuyên đề của Tổng cục Hải quan.
Nhằm triển khai nghị quyết 19 của Chính phủ về phân luồng tờ khai hàng hóa xuất nhập khẩu.
Để thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, thực hiện công khai minh bạch và hỗ trợ doanh nghiệp nâng cao năng lực.
Tuân thủ pháp luật của doanh nghiệp, Tổng cục Hải quan đã triển khai các biện pháp.
Nhằm giảm chi phí cho doanh nghiệp, giảm thời gian thông quan cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, hiện các doanh nghiệp vẫn cứ thông qua dịch vụ để khai báo hải quan.
Do vậy, có nhiều thủ tục khai báo không chính xác. Cái việc mà khai báo hải quan rồi trong quá trình làm thủ tục sau này phát hiện ra rằng là cái.
Việc mà khai báo đấy về mã, về giá, về một số các vấn đề khác nó không chuẩn do hệ thống kiểm tra sau thông quan xác định.
Trong cái quản lý đánh giá tuân thủ của chúng tôi, cái kiểm tra sau thông quan là vào cũng là một cái mục đích.
Là đánh giá cái mức độ tuân thủ của doanh nghiệp.
Ở đây chúng ta chỉ có một cái thiếu rằng là kinh nghiệm của Tổ chức Hải quan Thế giới, người ta.
Khi mà người ta, cơ quan hải quan phát hiện ra các cái lỗi thì người ta có đưa ra rằng là cái lỗi.
Đấy là do lý do là khách quan hay là lý do chủ quan.
Ông Thái cho biết, khi doanh nghiệp đăng ký tờ khai.
Hệ thống sẽ tự động đối chiếu thông tin trên tờ khai hải quan với các phân lớp nhóm tiêu chí nêu trên.
Kết hợp với sử dụng các thuật toán để phân luồng quyết định kiểm tra theo quy định luồng 1 xanh.
Miễn kiểm tra trực tiếp hồ sơ và miễn kiểm tra thực tế hàng hóa.
Luồng 2 vàng, kiểm tra trực tiếp hồ sơ.
Luồng ba đỏ, kiểm tra trực tiếp hồ sơ và kiểm tra thực tế hàng hóa.
Do vậy, doanh nghiệp cần thực hiện khai báo đầy đủ, cụ thể, chính xác.
Rõ ràng các thông tin trên tờ khai, hạn chế việc bổ sung sửa đổi tờ khai.
Hạn chế hủy tờ khai hoặc bỏ không làm thủ tục đối với tờ khai đã khai báo.
Trường hợp khai báo thông qua đại lý nên sử dụng dịch vụ của các đại lý hải quan có độ tin cậy cao.
Được cơ quan hải quan công nhận, đồng thời có hợp đồng ủy quyền hoặc hợp đồng thỏa thuận trách nhiệm rõ ràng.
Bảo mật chữ ký số và tài khoản, hệ thống thông quan hàng hóa tự động.